Rất nhiều người con đất Việt đã anh dũng chiến đấu, hy sinh trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc cách đây 40 năm.
Với lương tâm của người làm báo chân chính, muốn vào tận nơi lửa đạn để tố cáo tội ác chiến tranh.
Nêu rõ sự thật chính nghĩa của Việt Nam, nhà báo Nhật Bản Isayo Takano đã ngã xuống khi đang tác nghiệp tại biên giới Lạng Sơn.
Nhà báo Takano không còn nữa, nhưng sự thật ông mang tới cho công chúng là bất tử.
Bức ảnh này được chụp đúng vào ngày bảy tháng 3 năm 1979.
Ngay trước thời điểm nhà báo Nhật Bản Isao Takano ngã xuống tại chiến trường Lạng Sơn.
Takano là đặc phái viên, phóng viên báo Akahata, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Và là một trong số ít nhà báo nước ngoài có mặt tại chiến trường biên giới phía Bắc Việt Nam lúc bấy giờ.
Nhà báo Takano trúng đạn khi đang chụp những bức ảnh công bố sự thật rằng lực lượng gây chiến chưa thực sự ngừng bắn.
Mặc dù đã tuyên bố.
Rút quân khỏi Việt Nam từ ngày 5 tháng 3. Đồng chí Takano là bắt đầu nhảy xuống xe luôn và chụp ảnh vào trong đó luôn. Thế xong ở bên kia một lúc thì bên kia nó bắn sang, nó bắn sang cái xe luôn đấy, bắn xe luôn thì tôi cũng trúng vào đây cái tay trái hai phát vào đây này, một phát đây phát chính xác khác này. Thế xong tôi lại ép vào cái bức tường, tôi bắn nó bắn bên kia thì đồng chí ở trong quê, ở trong nhà thị ủy thì thấy như vậy thì ra chụp ảnh, không may là bị cái viên đạn một cái trái sang này này trúng chỗ này rồi, sang phía sau này.
Cái chết của nhà báo Isao Takano đã dấy lên một làn sóng phẫn nộ trong dư luận Việt Nam và quốc tế.
Giới văn nghệ sĩ đã đưa hình tượng của ông vào các tác phẩm của mình.
Một trong các tác phẩm thể hiện rõ nét điều đó là bộ phim Thị xã trong tầm tay của đạo diễn Đặng Nhật Minh.
Trong bộ phim này, đạo diễn Đặng Nhật Minh đã sử dụng nhiều tình tiết có thật về nhà báo Takano. Tôi sẽ đi bộ. Kìa đồng chí, tôi yêu.

giải quyết các vấn đề của đạo diễn đặng nhật minh
trong bộ phim này đạo diễn đặng nhật minh đã sử dụng nhiều tinh tiết có thật về nhà báo takano
giải quyết các vấn đề của đạo diễn đặng nhật minh